Thủ tướng đã có chỉ thị yêu cầu các bộ ngành địa phương khẩn cấp ứng phó với tình hình hạn hán.
Thiếu nước, xâm nhập mặn diễn ra ở nhiều khu vực trên cả nước.
Đặc biệt không để ảnh hưởng đến đời sống sức khỏe của người dân do thiếu nước.
Để chủ động phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất và dân sinh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương kiểm kê, đánh giá thực trạng.
Dự báo nguồn nước tại các hồ chứa, hệ thống thủy lợi trên địa bàn.
Tính toán để điều chỉnh, bổ sung phương án phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn phù hợp.
Các địa phương căn cứ tình hình nguồn nước, tiếp tục điều chỉnh mùa vụ, cơ cấu cây trồng.
Xem xét lùi thời vụ, chuyển đổi sản xuất nếu nguồn nước không bảo đảm cung cấp trong suốt thời gian sản xuất.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương chủ động nạo vét cửa lấy nước các trạm bơm, cống kênh mương.
Lắp đặt và vận hành trạm bơm giã chiến, chủ động chữ nước trong các hồ ao vùng trũng thấp.
kênh rạch để sử dụng trong thời kỳ cao điểm hạn hán xâm nhập mặn.